Trí tuệ nhân tạo AI là một khái niệm còn khá mới mẻ hiện nay tại Việt Nam.
Nhiều người băn khoăn không hiểu trí tuệ nhân tạo là gì và ứng dụng của nó như thế nào.
Tuy nhiên, thực chất công nghệ này không hề xa lạ như vậy.
Nó đã được ứng dụng trong mọi lĩnh vực của cuộc sống, từ sản xuất, y tế, tài chính ngân hàng cho tới giáo dục.
Thị trường đã có rất nhiều sản phẩm được ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Gần đây nhất, thị trường điện tử Việt Nam chứng kiến sự ra đời của máy ảnh Sony A6000.
Với điểm đặc biệt là sử dụng trí thông minh nhân tạo để nhận diện vật thể.
Và xử lý dữ liệu về ánh mắt theo thời gian thực.
Đây chỉ là một trong số những ví dụ của ứng dụng công nghệ trí thông minh nhân tạo trong phát triển sản phẩm.
Thực tế, công nghệ trí thông minh nhân tạo đã được ứng dụng rộng rãi trong cuộc sống.
Nổi trội gần đây là chúng ta có thấy rất nhiều những cái doanh nghiệp đã bắt đầu cung cấp các dịch vụ trí tuệ nhân tạo.
Trên nền tảng những phần AI rất nổi tiếng của thế giới như IBM Watson.
Thì CMC Telecom tôi cũng hợp tác với các đối tác để hỗ trợ.
Họ trong cung cấp các dịch vụ AI về xác nhận sớm các vấn đề về ung thư.
Và cũng đã phối hợp với các bệnh viện ở Phú Thọ cùng với các đối tác.
Thì đã có những cái triển khai rất thành công trong thời gian qua.
Đối với AI bây giờ thì càng ngày càng có giá trị, đặc biệt trong những vấn đề về các ứng dụng công.
Thì với CMC Telecom chúng tôi trong thời gian qua cũng đã thử nghiệm hai cái nhóm dịch vụ.
Một là những về vấn đề về camera, phân tích camera dựa trên các nền tảng của Google.
Giúp cho vấn đề về giảm tải tắc nghẽn giao thông.
Cái ứng dụng thứ hai cũng đang thực tế hơn.
Tôi đang áp dụng vào một cái chuỗi những khách hàng của chúng tôi.
Đó là áp dụng cho các hệ thống phân tích khách hàng tại các cửa hàng retail.
Đây là một công nghệ mới đòi hỏi chuyên môn kỹ thuật cao.
Nên nhu cầu về nhân sự hiện nay đang rất lớn.
Theo báo cáo mới nhất của Navigos và thống kê mức lương dựa trên chuyên môn.
Nhóm kỹ sư thuộc lĩnh vực công nghệ mới như blockchain và trí tuệ nhân tạo.
Đang nhận mức lương cao nhất trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Hiện tại cái ngành công nghệ về AI Việt Nam phát triển rất là nhanh.
Đặc biệt là về mặt sản xuất.
Thì có rất nhiều doanh nghiệp đã gọi vốn thành công lớn như trên thế giới.
Như công ty làm về robot tên là Cambria.
Hay những công ty về ứng dụng công nghệ AI như là Cinnamon.
Và ngoài ra gần đây nhất là có công ty tên là Elsa.
Ứng dụng công nghệ AI vào để phát triển khả năng phát ngôn tiếng Anh.
Thì JobHop cũng là một trong những công nghệ áp dụng AI rất là tập trung.
Để có thể phát triển về kết nối giữa các doanh nghiệp và người tìm việc.
vẫn có những doanh nghiệp đã phát triển về các doanh nghiệp
Ý kiến lo ngại về việc làm của con người khi trí tuệ nhân tạo phát triển.
Song, trí tuệ nhân tạo là sự phát triển tất yếu của khoa học kỹ thuật.
Và là nền tảng đưa loài người bước lên một tầm cao mới.